Bộ Tư lệnh Cảnh sát Biển 1 cho biết, sáng ngày 12 tháng 7 đã nhận được đề nghị của Ủy ban Nhân dân huyện đảo Bạch Long Vĩ, Hải Phòng.
Về việc điều động phương tiện đưa kíp bác sĩ từ đất liền ra mổ cấp cứu cho một sản phụ trên đảo đang nguy kịch.
Sản phụ tên là Vũ Thị Nga, sinh năm 1984, quê ở xã Tiên Minh, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng, hiện trú tại khu dân cư số 2, huyện Bạch Long Vĩ.
Sản phụ sinh lần hai nhưng do sóng to, sức khỏe yếu nên không thể về đất liền sinh được. Tình trạng sản phụ có chiều hướng xấu dần, khó sinh, bắt buộc phải mổ tại đảo.
Sở Y tế Hải Phòng xác định đây là ca mổ đẻ khó nên phải đưa kíp mổ của Bệnh viện Phụ sản ra đảo để trực tiếp mổ cấp cứu.
Tàu cảnh sát biển 2007 thuộc hải đội 112 chở kíp bác sĩ gồm 7 người khẩn trương rời cảng lên đường thực hiện nhiệm vụ.
Sau gần 4 tiếng hành trình, tàu cảnh sát biển 2007 đã ra đến đảo.
Bạch Long Vĩ. Kíp bác sĩ nhanh chóng tiến hành mổ cấp cứu cho sản phụ và sinh bé trai nặng 2,5 kg, chào đời lúc 16 giờ chiều cùng ngày.
Hiện mẹ con sản phụ đã qua cơn nguy kịch.
Để đảm bảo an toàn sau sinh, các bác sĩ quyết định sẽ đưa mẹ con sản phụ lên tàu cảnh sát biển 2007 trở về đất liền để được chăm sóc theo dõi với trang thiết bị tốt nhất.